Trên thế giới cũng như tại Việt Nam tiếp tục chứng kiến những diễn biến phức tạp khó lường của đại dịch COVID-19.
Từ giữa tháng 5 năm 2021 tại tp hcm đã bắt đầu xuất hiện những ổ dịch.
Và sau đó đợt dịch này đã bùng phát mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Trong bối cảnh ấy, lớp lớp cán bộ chiến sĩ công an nhân dân từ các đơn vị địa phương.
Đã được huy động lên đường chi viện cho tp hcm tăng cường công tác phòng chống dịch.
Và cũng trong bối cảnh dịch bệnh, các loại tội phạm đã có sự xê dịch.
Liên tiếp thay đổi phương thức thủ đoạn để thực hiện các hành vi vi phạm phạm tội.
Lực lượng công an nhân dân với sự nỗ lực và quyết tâm giữ vững, đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Trong mọi điều kiện hoàn cảnh đã kiên quyết không để tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh gia tăng hoạt động.
Càng khó khăn thách thức, càng làm vững vàng thêm bản lĩnh người chiến sĩ công an.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đại dịch Covid-19 được nhận diện là thách thức, nguy cơ thường trực.
Hoạt động chống phá Đảng, nhà nước liên quan đến công tác phòng chống dịch gia tăng.
Hàng trăm website và hàng nghìn nhóm tài khoản mạng xã hội được lập nên để phát tán thông tin giả.
Xê dịch, thay đổi phương thức, các đối tượng triệt để sử dụng công nghệ cao.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Tình trạng chống người thi hành công vụ, cướp giật tài sản, gây rối trật tự công cộng diễn biến phức tạp.
Tội phạm về kinh tế, gian lận thương mại, tham nhũng nổi lên là hoạt động buôn lậu, kinh doanh trái phép.
Sản xuất, buôn bán hàng giả là các loại vật tư, trang thiết bị y tế, máy thở.
Tội phạm ma túy tiếp tục diễn biến phức tạp trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó nổi lên là thủ đoạn lợi dụng xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu, xe luồng xanh để vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Tất cả những diễn biến của các loại tội phạm đã được Bộ Công an chủ động nhận diện.
Từ đó đề ra những phương án kế hoạch cụ thể.
Với mục tiêu cao nhất không để xảy ra bất ổn trong công tác an ninh trật tự.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình từ sớm.
Từ xa tại cơ sở, chủ động giải quyết kịp thời, nhanh gọn các vụ việc phức tạp nổi lên về an ninh trật tự.
Lường trước được các tình huống có thể xảy ra ở nhiều cấp độ khác nhau.
Từ những chỉ đạo quyết liệt và sát sao, Bộ Công an đã đặt mục tiêu kiên quyết làm giảm tội phạm.
Và các điều kiện phát sinh tội phạm, kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội.
2021, tội phạm về trật tự xã hội giảm sâu, kéo giảm 11,33% so với năm 2020.
Điều tra khám phá trên 36.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 86,37%.
Cao hơn chỉ tiêu Quốc hội đề ra là 11,37%.
Tỷ lệ khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 90,26%.
Triệt xóa gần 1.340 băng nhóm tội phạm, bắt, thanh loại và vận động đầu thú trên 5.340 đối tượng truy nã.
Những sọt chứa đầy mắm cá này được vận chuyển theo xe ưu tiên luồng xanh để đi qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Thế nhưng, bên dưới đáy những chiếc sọt này là số lượng lớn ma túy các loại.
Đây là chuyên án do Công an Thành phố Hồ Chí Minh xác lập ngay trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp tại thành phố.
Tang vật thu giữ gồm 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Thủ đoạn lợi dụng xe luồng xanh vận chuyển hàng hóa thiết yếu để giấu ma túy số lượng lớn.
Đã được các đối tượng tội phạm về ma túy triệt để lợi dụng trong thời điểm dịch bệnh.
14 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc trên không gian mạng.
Với số tiền giao dịch lên đến hơn 30.000 tỷ đồng.
Đã bị Cục Cảnh sát Hình sự đấu tranh bóc gỡ.
Thủ đoạn của đường dây tội phạm này rất mới.
Đó là núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược.
Trong cái điều kiện hiện nay thì cái hoạt động của tội phạm.
Về cái phương thức thủ đoạn của hoạt động tội phạm cũng có nhiều cái thay đổi.
Và thậm chí là có những cái băng nhóm tội phạm.
Những đối tượng chủ mưu cầm đầu có thể khoác áo doanh nhân, doanh nghiệp.
Để tham gia hoạt động cái lĩnh vực để điều hành các cái băng nhóm, các cái đường dây tội phạm.
Đây là cái vấn đề mà Đảng, Nhà nước và lực lượng công an cũng đã nhận diện.
Và chúng tôi cũng đã có những giải pháp đấu tranh có hiệu quả.
Với mục tiêu là ngăn chặn, kiềm chế và kéo giảm tội phạm.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, khi thấy nhiều người dân.
Nhất là những người buôn bán nhỏ.
Rơi vào hoàn cảnh khó khăn về kinh tế.
Các đối tượng cho vay lãi nặng đã gia tăng hoạt động.
Đối tượng Đào Xuân Thắng cầm đầu đường dây tội phạm tín dụng đen.
Dịch chuyển từ thành phố Hải Phòng vào thành phố Hồ Chí Minh hoạt động.
Thủ đoạn của ổ nhóm này đó là thuê những căn hộ trung cư.
Để làm cơ sở hoạt động và ẩn náu.
Từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng chữa bệnh COVID-19 tăng cao.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Đức Thuận, sinh năm 1975.
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã chỉ đạo đàn em tự mua nguyên vật liệu.
Về để sản xuất thuốc giả điều trị bệnh COVID-19.
Vào cuộc điều tra, Công an Tp Hcm đã thu giữ số lượng lớn nguyên liệu.
Gồm hơn 630.000 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện để sản xuất.
Hàng loạt các chuyên án đấu tranh với các loại tội phạm đã cho thấy.
Dù tội phạm có thủ đoạn tinh vi, biến tướng hay núp bóng dưới bất cứ hình thức nào.
Cũng đã bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ thành công.
Đã quán triệt sâu sắc cái sự chỉ đạo trực tiếp, thường xuyên của Đảng ủy lãnh đạo Bộ Công an.
Để chúng tôi nhận diện một cách nhạy bén kịp thời vào trúng lĩnh vực vụ việc cụ thể.
Để triển khai công tác phát hiện đấu tranh với tinh thần.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, đặc biệt là trong cái mùa dịch, cái đại dịch.
Với một quyết tâm chính trị là hết sức cao.
Trong cái khó khăn và trong cái bối cảnh chung như vậy.
Thì tôi thấy rằng nhiệm vụ của lực lượng công an cũng đã rất là bám sát.
Chung với cái nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Tôi có thể thấy rằng là các cái kết quả của lực lượng công an thì nó bám sát rất đúng.
Chỉ đạo của Đảng, của Quốc hội và của Chính phủ.
Đó là vừa tham gia phòng chống dịch và vừa làm tốt cái việc bảo đảm an ninh trật tự.
Thông qua những cái kết quả cụ thể của ngành.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, vượt qua vô vàn khó khăn và thách thức.
Lực lượng Công an Nhân dân đã tiếp tục chứng minh.
Thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự ngày càng trở nên sắc bén hơn.
Chúng ta thấy rằng trong báo chí vừa rồi đã có nêu rất nhiều những vụ án lớn.
Kể cả những vụ án liên quan đến vấn đề đấu thầu sai.
Phạm hoặc là các cái hoạt động mà nâng giá khống trong hoạt động y tế.
Cũng như là những hoạt động đánh bạc, rồi những cái hoạt động mà đưa người bất hợp pháp.
Và nhiều hoạt động khác nữa.
Có thể nói ngành công an đã góp phần rất đắc lực để cùng với ngành y tế.
Vừa kiểm soát an ninh về y tế, vừa kiểm soát an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an là lực lượng rất thầm lặng nhưng lại luôn luôn là ở tuyến đầu.
Trong đó vẫn phải đảm bảo nhiệm vụ giữ gìn trật tự an ninh quốc gia.
Phòng chống tội phạm, triệt phá được rất nhiều các tổ nhóm và các nhiều vụ án lớn.
Trong cái giai đoạn vừa qua, nghĩa là họ đã hoàn thành hai vai.
Cái tình hình an ninh trật tự của mình vẫn rất là ổn định.
Thì có rất là nhiều tội phạm lợi dụng cái dịch Covid này để gây án.
Nhưng mà lực lượng công an đã giải quyết rất là tốt.
Vì vậy tôi rất là cảm ơn cái sự nỗ lực của lực lượng công an.
Đã bảo đảm an ninh trật tự cho thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2021 khép lại với những dấu ấn của lực lượng công an.
Xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch và đấu tranh trấn áp quyết liệt.
Với các loại tội phạm.
Qua đó, góp phần quan trọng vào kết quả kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Đảm bảo điều kiện cho việc thực hiện mục tiêu kép của Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Góp phần từng bước phục hồi, phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của đất nước.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh vừa triệt phá một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Bắt giữ 10 đối tượng và nhiều tăng vật có liên quan.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại bãi đất trống thuộc khóm 1 phường 9.
Thành phố Trà Vinh có nhóm đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Công an phường 9 phối hợp công an thành phố Trà Vinh kiểm tra và bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang đá gà ăn thua bằng tiền gồm Trương Minh Tâm 37 tuổi, Kiên Sơn Hưởng 26 tuổi cùng ngụ phường 6.
Từ Công Trường, 51 tuổi, ngụ phường 9, Nguyễn Hoàng Tâm, 63 tuổi, ngụ xã Long Đức.
Cùng thành phố Trà Vinh, Ngô Thanh Điền, 40 tuổi, ngụ xã Thông Hòa, huyện Cầu Kè.
Quỳnh Minh Huy, 30 tuổi, ngụ phường 7, Nguyễn Văn Toàn, 44 tuổi, Trần Văn Đực, 54 tuổi.
Trương Văn Tính, 23 tuổi, cùng ngụ xã Tập Ngãi, huyện Tiểu Cần. Nguyễn Kim Cải, 47 tuổi.
Ngụ xã Định Yên, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 3 con gà, 8 cuộn băng keo, 12 cặp cửa bằng sắt.
Chín xe mô tô, 9 điện thoại di động và hơn 45 triệu đồng.
Hiện vụ việc công an phường 9 thành phố Trà Vinh đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo pháp luật.
Còn công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ cháy xe khách dường nằm khi lưu thông qua địa bàn.
Rạng sáng nay, tài xế Mạch Văn Hải, 31 tuổi, điều khiển xe khách giường nằm.
Đang lưu thông trên quốc lộ 1 qua địa bàn xã Sông Lũy, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Thì bất ngờ xe bốc cháy.
Phát hiện vụ việc, tài xế đã tấp xe vào lề và bấm mở cửa.
Đồng thời truy hô để các hành khách trên xe thức dậy.
Gần 30 hành khách trên xe tháo chạy xuống xe an toàn.
Lửa bốc lên cao thiêu rụi chiếc xe khách ngay sau đó.
Tại hiện trường, xe khách 36B 02223 cháy trơ khung.
Nhiều xe máy đồ đạc dưới gầm xe cũng bị thiêu rụi.
Được biết, xe khách này đang trên hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa.
Và đa số là chở người về quê ăn Tết.
Thiệt hại tài sản ước tính gần 2 tỷ đồng.
Sáng nay công an đã khám nghiệm hiện trường.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện tại vị trí bình ắc quy gây cháy.
Trong chiều nay 26 tháng 12, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ nguyên nhân một người tử vong.
Nghi do bị điện giật khi sơn sửa nhà.
Trước đó khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Người đàn ông sinh năm 1977 làm nghề thợ sơn đang trèo lên mái một căn nhà.
Trong hẻm 35 8 đường số 9, phường 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiến hành sơn sửa chữa căn nhà thì có biểu hiện bị điện giật.
Phát hiện sự việc, người dân đã ngắt điện rồi tìm cách hỗ trợ nhưng nạn nhân đã tử vong.
Nên trình báo chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng công an quận Gò Vấp.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường cũng như lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các địa phương đơn vị.
Chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự trong giai đoạn trước, trong và sau Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Trảng Bom.
Trong thời gian toàn tỉnh thực hiện giãn cách xã hội, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Lập các chốt phòng chống dịch, lực lượng công an đã phát hiện xử lý nhiều đối tượng.
Có hành vi phạm pháp luật.
Do vậy, khi địa bàn bước vào trạng thái bình thường mới.
Cũng là thời điểm các đối tượng tội phạm có thể manh động hơn.
Từ ngày 15 tháng 10 đến nay, trên địa bàn xảy ra 8 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó một vụ chống người thi hành công vụ, ba vụ trộm cắp tài sản.
Một vụ đe dọa giết người và tàn trữ vũ khí quân dụng. Tệ nạn xã hội xảy ra 4 vụ.
Tội phạm liên quan đến ma túy xảy ra 10 vụ.
Gần đây nhất, đối tượng Nguyễn Thanh Lan, ngụ huyện Long Thành.
Đến nhà gia đình bà Phạm Thị Thủy, 56 tuổi, ngụ ấp 4 xã An Viễn.
Chửi bới, đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là vợ cũ của Lan đã ly hôn.
Nhận tin báo, công an huyện Trảng Bom đã chỉ đạo lực lượng chức năng phối hợp với công an xã An Viễn.
Tiến hành truy bắt được Lan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn, một dao tự chế dài hơn 1 mét.
Tôi và chị Khoa là vợ chồng. Đến năm 2019 là ly hôn nhưng vẫn sống chung với nhau.
Cho đến tháng 7, tôi và chị Khoa đi làm mà không về.
Nên tôi có nhắn tin gọi điện, nhưng chị Khoa chặn tất cả số điện thoại của tôi.
Nên tôi có gửi một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa.
Mong với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về.
Và ngày hôm qua tôi có vào nhà bà Thủy.
Xách một con dao vào mục đích hăm dọa, hù dọa để cho Khoa quay về.
Nhưng không thấy gì nên và công an bắt.
tôi có kế hoạch
Có kế hoạch triển khai cái việc ra quân trong các dịp lễ Tết.
Cũng như là trước và trong và sau Tết Nguyên đán.
Triển khai đến các đội nghiệp vụ, công an các xã, đồn, thị trấn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành của huyện.
Để làm rõ và nắm rõ, nắm chắc tình hình địa bàn.
Từng khu phố, từng ấp, nắm di biến động của từng đối tượng.
Trong diện theo dõi quản lý từng hệ loại đối tượng.
Để kịp thời nắm bắt các di biến động, các hành vi vi phạm pháp luật.
Khi chúng mới bắt đầu và có giải pháp, biện pháp chủ động.
Trong công tác quản lý, phòng ngừa và kịp thời xử lý đấu tranh.
Đối với cái hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như các hành vi vi phạm hành chính trên địa bàn.
Để đảm bảo cho người dân được đón mùa Noel.
Cũng như là Tết Nguyên đán của 2022 được an toàn và bình an.
Để đảm bảo an ninh trật tự cũng như công tác phòng chống dịch được hiệu quả.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức được cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trực tự Tết Nhâm Dần 2024.
Theo đó, lực lượng công an sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát bám địa bàn.
Tổ chức các chuyên đề ra quân trấn áp tội phạm.
Để qua đó vừa đảm bảo phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải.
Vận chuyển 19 tấn bột hóa chất nhãn mắc nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Sáng ngày 25 tháng 12, tại khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện xe ô tô tải do tài xế Thái Đức Tín.
Chú thành phố Long Xuyên điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Dừng phương tiện kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vẫn có vận chuyển 19 tấn bột hóa chất carbon.
Có nhãn mát nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tín không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Anh Quốc và Trịnh Gia Tân cùng ngụ tại phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán và tàng trữ hàng cấm.
Trước đó ngày 17 tháng 12, tại khu phố 8A phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang Tân và Quốc.
Đang có hành vi tàng trữ 20 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất có trọng lượng là 32,8 kg.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm ba hộp pháo nổ được Quốc cất giấu trong phòng ngủ.
Tổng số lượng pháo nổ được phát hiện là.
Ba hộp tương đương với 37,8 kg.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng Quốc khai nhận số pháo nói trên được một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Mua với giá 20 triệu đồng, sau đó Quốc đưa về nhà Tân để cất giấu và tìm mối tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến gần.
Mặc dù lượng tiêu thụ hàng hóa trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Gia Lai nói riêng.
Giảm so sút.
So với năm trước, do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, cuối năm là thời điểm gia tăng tình trạng đối tượng buôn lậu hàng cấm.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ qua biên giới.
Cũng như các tỉnh phía Bắc và tp hcm về tiêu thụ trên địa bàn tỉnh.
Các đơn vị chức năng đang tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp để ngăn chặn, xử lý nghiêm.
Đây là số hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ được Cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai.
Và các đơn vị chức năng của tỉnh phát hiện tịch thu trong thời gian gần đây.
Với 49.085 sản phẩm hàng hóa vi phạm hành chính.
Bao gồm các loại phân bón quá hạn sử dụng, đồ chơi trẻ em, rượu, quần áo.
Ví da, túi sách, mỹ phẩm. Tổng trị giá hàng hóa tiêu hủy hơn 600 triệu đồng.
Bên cạnh công tác kiểm tra phát hiện xử lý đối với các đối tượng vận chuyển.
Mua bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các đơn vị chức năng của tỉnh còn kết hợp tuyên truyền để nâng cao ý thức.
Cho người kinh doanh cũng như quần chúng nhân dân nêu cao ý thức chấp hành pháp luật. Tình hình bán rất là chậm nên hàng hóa năm nay thì cũng không có dám trữ, không dám để. Bán là hàng là tôi nhập từ thẳng công ty, những công ty mà có chất lượng và có thương hiệu, nó có giấy tờ cung cấp của nhà nước.
Đủ hàng chất lượng để đến tay người tiêu dùng. Tôi không có mua qua những cái trung gian hay là những cái nơi không rõ nguồn gốc xuất xứ. Đặc biệt thời điểm này, Gia Lai đang vào dịp cao điểm chăm sóc các loại cây ăn quả.
Cà phê, hồ tiêu nên nhu cầu sử dụng phân bón trên địa bàn tăng cao.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử phạt nhiều tiểu thương buôn bán các sản phẩm.
Không nguồn gốc xuất xứ, không có các giấy tờ liên quan. Theo đó thì chúng tôi sẽ yêu cầu tất cả các đội bám sát địa bàn, tăng cường công tác nắm tình hình vì dịch bệnh Covid-19 cho nên.
Chúng tôi sẽ không tiến hành kiểm tra đồng loạt mà chúng tôi sẽ kiểm tra đột xuất thôi.
Chú trọng các mặt hàng thiết yếu mà phục vụ Tết Nguyên Đán.
Lễ Tết và như các đồng chí biết thì chúng tôi sẽ tăng cường các nội dung hoạt động.
Để kiểm tra các mặt hàng cấm, ví dụ như là thuốc lá điếu nhập lậu.
Ví dụ như là pháo nổ và các cái đồ chơi trẻ em mà có thể là gây kích động bạo lực.
Những nội dung đó thì chúng tôi đã yêu cầu tất cả các đội rà soát.
Và lên phương án ngay từ bây giờ.
Sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị chức năng cùng với ý thức của người dân.
Khi lựa chọn các mặt hàng có nguồn gốc xuất xứ sẽ góp phần hạn chế tình trạng vận chuyển.
mua bán hàng lậu, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt trong thời điểm Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm công an tp Hcm, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá thành công băng nhóm giang hồ tàng trữ vũ khí quân dụng.
Do các đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng cầm đầu.
Và điều hành đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với số tiền giao dịch hơn 2 tỷ đồng.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp cuối năm của Bộ trưởng Bộ Công an.
Qua công tác nghiệp vụ, Cục Cảnh sát hình sự phát hiện nhóm đối tượng hình sự cộng cán gốc Hải Phòng.
Liều lĩnh có biểu hiện hoạt động băng nhóm, tàn trự trái phép vũ khí quân dụng.
Để tranh giành địa bàn tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tệ nạn xã hội lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Ban chuyên án xác định băng nhóm này còn tổ chức đánh bạc bằng nhiều hình thức.
Thông qua mạng internet với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành phá án, đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 14 địa điểm thuộc nhiều quận huyện.
Của tp hcm bắt giữ 16 đối tượng, thu hai khẩu súng, 120 viên đạn.
Cùng nhiều hung khí, 580 triệu đồng, một xe ô tô, 23 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật tài liệu.
Ban chuyên án xác định đường dây này do Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975.
Quê Hải Phòng cầm đầu. Giúp sức cho Điện là các đối tượng cộng cán nhiều tiền án tiền sự.
Gồm Nguyễn Văn Dương, Cao Duy Hưng, Lò Văn Tuấn cùng một số đối tượng liên quan.
Căn cứ vào các tài liệu, ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của đường dây này khoảng 2.150 tỷ đồng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tiếp tục củng cố tài liệu, mở rộng điều tra.
Xử lý triệt để băng nhóm tội phạm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ, sinh năm một nghìn.
1992, trú tại thôn Pá Lau, xã Pá Lau, huyện Trạm Tấu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 12 h ngày 21 tháng 12, tại thôn Nà Vọng, xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện.
Và bắt quả tang đối tượng Hảng A Hồ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng.
Thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu.
Trong người một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng và thu giữ tại nơi ở của Đức.
Một túi ni lông, bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra, khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800.
Viên hồng phiến, gần một bánh heroin, một cân tiểu ly, một điện thoại.
Và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang, liên tiếp nhiều vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ.
Cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Phát hiện xử lý, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là đối tượng Hoàng Văn Tấn sinh năm 1991 và Quan Thị Yến sinh năm 1998.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội. Thì là do thời gian dịch giãn thiếu thốn nên là tôi nảy sinh buôn bán ma túy. Tôi nhận thức cái hành vi của mình là sai trái pháp luật ạ. Lúc đấy tôi thiếu tiền, nên là tôi làm liều. Khi mua ma túy về thì.
Trước đó, công an thành phố Hà Giang cũng đã bóc gỡ đường dây buôn bán ma túy.
Do hai đối tượng Nguyễn Tiến Hân sinh năm 1995 và Nguyễn Tiến Đăng sinh năm 1990.
Cả hai cùng trú tại xã Ngọc Đường, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang cầm đầu.
Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ.
Không hình thành đường dây lớn để dễ dàng qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố.
Thì cơ bản thì chúng tôi cũng đã kịp thời khám phá, bắt giữ và xử lý rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại một số các cái tụ điểm, một cái điểm.
Các cái điểm bán lẻ chủ yếu là do các con nghiện.
Tự mua đi bán lại với nhau.
Vì vậy mà trong thời gian tới, mà nhất là trong cái đợt cao điểm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tiến hành bằng các biện pháp để kịp thời phát hiện.
Bắt giữ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Tiếp tục bám sát cơ sở, thực hiện có hiệu quả công tác truy vết.
Triệt phá tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Nhất là điểm mua bán sử dụng tàng trữ ma túy, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Liên quan đến vụ cướp giật tài sản xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 12.
Tại một khu chợ trên địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Phương, 50 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, Phương đi đến khu vực chợ mới thuộc địa bàn phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Thì phát hiện xe máy của ông Lê Đức Hà dựng trên vỉa hè không có người trông coi mà vẫn cắm chìa khóa.
Liền thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khi vừa lùi xe xuống đường thì Phương gặp ông Hà bị chặn lại nhưng vẫn tăng ga bỏ chạy.
Nhận tin báo, công an quận Hải Châu đã khẩn trương triển khai lực lượng truy tìm.
Tổ tuần tra của công an phường Hòa Thuận Đông phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ Phương tại ngã tư ông Ích Khiêm, Trần Cao Vân, thu giữ được xe máy của ông Hà bị mất.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quý, trú tại phường 8, thành phố Đà Lạt, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát.
Để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo đó, trong thời gian thực hiện hợp đồng với Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng Đam Rông về việc tận thu.
Tận dụng gỗ là cây rừng có nguy cơ ngã đổ trong mùa mưa bão, Nguyễn Văn Quý dưới danh nghĩa là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Quý Thanh Lộc Phát đã chỉ đạo nhân viên khai thác chở gỗ từ các tiểu khu thuộc xã Phi Liêng.
Huyện Đam Rông trái với các quy định trong hợp đồng đã ký.
Kiểm tra nhà xưởng và bãi tập kết của công ty Quý Thanh Lộc Phát, lực lượng chức năng phát hiện gần 60 mét khối gỗ thông tươi.
Và gỗ cây trò không rõ nguồn gốc đang được tập kết tại đây. Hiện công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra làm rõ.